Chính phủ kiến tạo và hành động thì tư nhân cũng phải đổi mới, bỏ cách làm ăn kiểu cũ, dập khuôn, máy móc, thiếu chuẩn mực.
Doanh nghiệp tư nhân phải không ngừng nâng cao năng lực cạnh tranh, tránh tự mãn, dễ bằng lòng.
Phấn đấu đặt mục tiêu nâng tỷ trọng đóng góp của nền kinh tế tư nhân từ 50 lên 60% GDP của cả nước.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại Diễn đàn Kinh tế Tư nhân Việt Nam diễn ra vào sáng nay với chủ đề.
Chương trình hành động của khu vực tư nhân từ nghị quyết Trung ương 5.
Với quyết tâm chính trị của Đảng, Nhà nước về vai trò vị thế kinh tế tư nhân, Thủ tướng đã nêu rõ.
Kinh tế tư nhân là đầu kéo quan trọng để phát triển kinh tế của đất nước.
Những cỗ máy tăng trưởng ở mọi tỉnh, thành phố với tiềm năng thế mạnh riêng có.
Chủ yếu là từ kinh tế tư nhân.
Vậy làm thế nào để hiện thực hóa điều này?
Đó là câu hỏi lớn mà Thủ tướng mong muốn lắng nghe từ phía doanh nghiệp tư nhân.
Thủ tướng đề nghị doanh nghiệp tư nhân nên đặt tầm nhìn xa hơn ra thế giới.
Từ đó, tập trung sản xuất trong lĩnh vực mà thế giới có nhu cầu lớn và thường xuyên.
Như nông nghiệp, thực phẩm, hàng tiêu dùng, du lịch, thay vì tình trạng phổ biến hiện nay.
Là chú trọng phục vụ các doanh nghiệp lớn khác của Việt Nam.
Dưới dạng nhà cung cấp hoặc nhà thầu phụ với giá trị gia tăng thấp.

là chú trọng phục vụ các doanh nghiệp lớn khác của việt nam

như nông nghiệp thực phẩm hàng tiêu dùng du lịch thay vì tình trạng phổ biến hiện nay

Việt Nam có câu: muốn đi nhanh hãy đi một mình.

như nông nghiệp thực phẩm hàng tiêu dùng du lịch thay vì tình trạng phổ biến hiện nay

Nỗ lực phối hợp hành động rất lớn của các tác nhân liên quan.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành liên quan cần nghiên cứu, rà soát.
Ban hành chính sách cho phù hợp để tạo động lực mới cho các doanh nghiệp tư nhân.
Ra soát điều chỉnh chính sách thuế cho phù hợp, đồng thời cũng cần lắng nghe và đối thoại định kỳ.
Tại các diễn đàn có các khu vực kinh tế tư nhân của Việt Nam.
Giải quyết kịp thời cấp bách và có lộ trình xử lý những vấn đề dài hạn.
Luôn đồng hành, xem những khó khăn của doanh nghiệp là những khó khăn của bộ ngành mình. Trước hết là thể chế, chính sách phải phù hợp, phải sửa đổi kịp thời hơn. Nhân đây tôi.
Với ngài giám đốc ADB đã phát biểu khai mạc sáng nay. Đó là chính sách, thể chế phải coi trọng chất lượng, cần phải có tính nhất quán của chính sách. Và thứ ba là năng lực tổ chức thực hiện chính sách, nhất là bộ máy và cán bộ công chức thực thi công vụ.
Thủ tướng cũng yêu cầu các địa phương cần liên kết, chia sẻ cơ hội.
Và giới thiệu cho nhau những nhà đầu tư mà tỉnh bạn có lợi thế, tránh cạnh tranh bằng mọi giá.
Tránh cạnh tranh bằng mọi giá, thu hút đầu tư theo kiểu dẫm đập lên nhau.
Không phát huy được lợi thế so sánh đặc thù của địa phương mình.
Tạo dựng sẵn các nguồn lực như đất đai.
Cơ sở hạ tầng, cơ chế chính sách đặc thù, vân vân để nhà đầu tư không phải chờ đợi.
Các địa phương cũng cần thu hồi những dự án đất đai, tài nguyên và cả cơ chế chính sách.
Đối với những nhà đầu tư yếu kém để trao cho những nhà đầu tư mới có năng lực.
Thủ tướng đề nghị ngân hàng cần nhận thức việc khó khăn tiếp cận nguồn vốn gắn với trách nhiệm của mình.
Ngành ngân hàng cần hiểu rõ quy trình sản xuất khó khăn của doanh nghiệp.
cần phải tư duy và quyết định
Và cụ thể hóa cho vay linh hoạt.
Ngay tại diễn đàn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cam kết và khẳng định.
Các bộ ngành, các cơ quan liên quan, các địa phương sẽ tiếp tục cải cách, đổi mới theo định hướng.
Mà Đảng, Nhà nước đã đề ra nhằm tạo thuận lợi và hỗ trợ doanh nghiệp tư nhân cũng như doanh nghiệp khởi nghiệp.
Đảm bảo quyền kinh doanh, quyền bình đẳng để tiếp cận nguồn lực và cơ hội kinh doanh của doanh nghiệp.